Sau sự cố y khoa nghiêm trọng xảy ra tại Hòa Bình khiến 8 bệnh nhân tử vong.
Nhiều bệnh nhân chạy thận nhân tạo phải chuyển về điều trị tại khoa thận Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Để giảm bớt khó khăn cho các bệnh nhân, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết định cấp 5,5 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách dự phòng của tỉnh để mua 12 máy lọc thận nhân tạo và các thiết bị phụ trợ.
Để thực hiện mở rộng đơn nguyên thận nhân tạo tại Bệnh viện Đa khoa thành phố.
Quá trình lắp đặt 12 máy lọc thận nhân tạo cùng hệ thống lọc nước RO, rửa và bảo quản quả lọc.
Được các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai thẩm định, kiểm tra, giám sát, hỗ trợ kỹ thuật và kết luận đủ điều kiện hoạt động.
Việc đưa 12 máy chạy thận nhân tạo mới vào hoạt động tại đơn nguyên thận nhân tạo Bệnh viện Đa khoa thành phố Hòa Bình.
Có ý nghĩa hết sức to lớn trong việc chăm sóc sức khỏe người bị mắc các bệnh mãn tính về thận trên địa bàn tỉnh.
Sau khi đưa 12 máy chạy thận nhân tạo mới đi vào hoạt động.
Đã nâng tổng số máy chạy thận nhân tạo tại đơn nguyên thận Bệnh viện Đa khoa tp Hòa Bình lên 22 máy.
Với số máy hiện có, Bệnh viện Đa khoa thành phố Hòa Bình có thể triển khai bảo đảm chạy thận chu kỳ 3 ca một ngày cho 120 bệnh nhân.